Tại tỉnh Lai Châu, Công an tỉnh cũng cho biết vừa phá thành công chuyên án 007T, bắt giữ các đối tượng gây ra liên tiếp 5 vụ trộm trâu đem bán qua biên giới.
Ban giám đốc Công an Lai Châu đã cho xác lập chuyên án 007T để đấu tranh làm rõ hành vi trộm trâu đem bán qua biên giới.
Sau khi tiến hành điều tra, ngày 1 tháng 8 năm 2016, đối tượng Lý A Dê, dân tộc Mông, sinh năm 1975, trú tại bản Dền Tháng A, xã Giào San, huyện Phong Thổ, Lai Châu, đã ra đầu thú và khai nhận hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo lời khai của Dê, cơ quan cảnh sát điều tra công an Lai Châu ra lệnh bắt khẩn cấp đối với các đối tượng gồm có Lý A Lâu, dân tộc Mông, sinh năm 1984, trú tại bản Sàng Sang, xã Mù Sang, huyện Phong Thổ.
Sùng A Lùng, dân tộc Mông, sinh năm 1974. Riêng đối tượng Tẩn Chỉn Quang, dân tộc Dao, sinh năm 1979, trú tại Mù Sang Cao, xã Mù Sang, huyện Phong Thổ và tên Giàng A Thông chưa rõ lai lịch đã trốn qua Trung Quốc. Theo nhận định của cơ quan cảnh sát điều tra công an Lai Châu, các vụ trộm cắp trâu bò hàng năm vẫn xảy ra rải rác trên địa bàn tỉnh. Song đây là vụ việc nghiêm trọng có tổ chức và xảy ra đồng loạt, liên tục rất nhiều năm mới xuất hiện lại ở Lai Châu. Vì vậy, đơn vị này khuyến cáo bà con cần nâng
Cao ý thức cảnh giác và có biện pháp bảo vệ tài sản của mình, đồng thời đề nghị chính quyền các địa phương cần có quy định rõ ràng về việc vận chuyển, tiêu thụ trâu bò qua biên giới, nhất là khu vực cửa khẩu.